Trong những năm qua, Việt Nam đã đạt nhiều thành tựu trong phòng chống HIV/AIDS.
Và năm nay là năm thứ năm liên tiếp Việt Nam tiếp tục theo đuổi và thực hiện mục tiêu 90.
Nhân ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS ngày 3 tháng 12.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trong những năm gần đây, nhờ sự nỗ lực của Đảng, Nhà nước, Bộ Y tế và toàn xã hội.
Sự giúp đỡ của chính phủ Hoa Kỳ và các tổ chức quốc tế.
Việt Nam đã từng bước kiểm soát được HIV.
Với các mục tiêu 90 90 90, theo ước tính, cả nước đã có khoảng 80% người nhiễm HIV đã biết tình trạng HIV.
Trong số những người đã biết tình trạng HIV, có khoảng 70% người nhiễm HIV được điều trị ARV.
Theo kết quả xét nghiệm tải lượng virus cho gần 40.000 người đang điều trị ARV.
Thì 94% có tài lượng virus dưới ngưỡng ức chế.
Tôi tin rằng các nước khác trên thế giới sẽ cảm thấy ghen tị với Việt Nam.
Vì Việt Nam là nước đầu tiên trên thế giới tiến hành.
với các nước khác trên thế giới tiến hành quyết toán thuốc arv thông qua nguồn quỹ bảo hiểm y tế
Nhờ sự vào cuộc cũng như cam kết rất cao của chính phủ và các cơ quan liên quan.
Với những cách làm sáng tạo cả về mặt kỹ thuật và tài chính.
Chúng tôi hy vọng sẽ được tiếp tục sát cánh cùng Việt Nam trong công tác này.
Hiện nay, các hướng dẫn về chính sách bảo hiểm y tế cho người nhiễm HIV đã được hoàn thiện.
Về cơ bản hoàn thành công tác kiện toàn các cơ sở điều trị ARV.
Bảo đảm đủ điều kiện thực hành thanh toán khám, chữa bệnh bảo hiểm y tế cho người nhiễm HIV có thẻ bảo hiểm y tế.
Đẩy nhanh các biện pháp chuyên môn kỹ thuật, huy động các nguồn lực trong nước và quốc tế.
Để tăng tỷ lệ người nhiễm HIV điều trị ARV có thẻ bảo hiểm y tế.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 89% người nhiễm HIV đang điều trị ARV có thẻ bảo hiểm y tế.